Sáng nay ngày 30 tháng 6, Tổng công ty Vận tải Hà Nội đã tổ chức chạy thử nghiệm xe buýt 2 tầng trên một số tuyến phố của Hà Nội.
Chiếc xe được thiết kế cho thị trường du lịch Việt Nam phát triển sản phẩm City Tour.
Với thiết kế hai tầng thoáng nóc, phương tiện này được đánh giá là sẽ giúp giảm mật độ phương tiện và có thể phục vụ khách du lịch tốt hơn.
Tầng 2 của xe có khoảng 30 ghế ngồi và có mái di động để xe vẫn có thể hoạt động bình thường trong điều kiện thời tiết xấu.
Xe trang bị hệ thống wifi 4G, trang thiết bị hiện đại, phụ kiện hỗ trợ lên xuống cho khách hàng là người khuyết tật.
Theo đại diện của Tổng công ty Vận tải Hà Nội, trong quá trình chạy thử nghiệm, đơn vị chỉ chạy thử một xe để ghi nhận ý kiến của người dân.
Dự kiến phương tiện này sẽ được đưa vào hoạt động chính thức trong 2 tháng tới với lộ trình dự kiến Nhà hát lớn, Hỏa Lò, Văn Miếu, Quốc Tử Giám, Hùng Vương, Đường Thanh Niên, Phan Đình Phùng, Bà Triệu, Nhà hát lớn.